Theo thống kê của Cục Tin học hóa Bộ Thông tin và Truyền thông, tính đến 11 giờ ngày 11 tháng 8.
Số lượt tải ứng dụng Bluezone đã đạt 15,7 triệu lượt, tăng 15,5 triệu lượt tải so với thời điểm ngày 25 tháng 7.
Như vậy, mỗi ngày trung bình có thêm 1 triệu người Việt Nam cài đặt ứng dụng truy vết Bluezone.
Đà Nẵng là địa phương có tỷ lệ người cài đặt và sử dụng ứng dụng Bluezone trên điện thoại thông minh cao nhất trên cả nước với 34.
Tiếp đến là Hà Nội 23,83%, Quảng Ninh 22,61%, Thành phố Hồ Chí Minh 22,05%, Bắc Ninh 17,84%.
Tổng số người dùng ứng dụng Bluezone tại 5 địa phương dẫn đầu cả nước này là 4,8 triệu người.